Tại Mỹ, một nam sinh 24 tuổi đến từ Đại học Stanford đã phải vật lộn với hậu Covid-19 suốt một năm.
Dù trước đó cậu nhiễm bệnh không có triệu chứng.
Hội chứng COVID-19 kéo dài khiến nam sinh này mệt mỏi cực độ.
Phải ngủ hoặc nằm trên giường nghỉ 16 tiếng một ngày.
Nam sinh 24 tuổi người Mỹ này đổ bệnh vào tháng 3 năm 2000.
Khi đó, cậu tưởng rằng mình sẽ không sao.
Vì bản thân không có bất kỳ triệu chứng nào.
Nhưng cậu đã nhầm.
Hơn một năm trôi qua, sức khỏe của nam sinh 24 tuổi mới chỉ hồi phục 15.
Hậu Covid-19 khiến cậu thanh niên mệt mỏi cực độ.
Phải ngủ hoặc nằm trên giường nghỉ 16 giờ mỗi ngày.
Nếu đi bộ quá 15 phút, cậu sẽ kiệt sức.
Theo Study International, để chiến đấu lại hội chứng COVID-19 kéo dài.
Nam sinh nói trên đã cố gắng gặp bạn bè, luyện tập thường xuyên.
Nhưng tất cả không có tác dụng.
Chỉ việc gặp gỡ bạn bè cũng khiến cậu không còn sức lực, không thể làm việc quá 30 phút.
Nam bệnh nhân cũng gặp phải nhiều triệu chứng phụ khác mà trước đó cậu chưa từng trải qua.
Đặc biệt là mất mùi vị.
Vào thời điểm đổ bệnh, nam sinh người Mỹ đang tham gia trao đổi sinh viên.
Ở Đại học Thanh Hoa, Trung Quốc, đạp xe 20 km một ngày và chỉ còn một học kỳ học tại đây.
Ban đầu, cậu kỳ vọng mình sẽ sớm vượt qua và nhanh chóng bắt kịp với khóa học dang dở.
Nhưng mọi thứ chệch khỏi quỹ đạo.
Cậu phải xin nghỉ một năm vì không thể làm bất kỳ điều gì.
Sức khỏe không đủ đáp ứng việc học.
Vốn là sinh viên cần mẫn và xuất sắc tại Đại học Stanford hậu COVID-19.
Khiến nam sinh bất lực vì muốn được nghiên cứu, làm việc nhưng không thể.
Trước đây, cậu có thể đọc vài cuốn sách mỗi tuần.
Song bây giờ, bài báo ngắn cũng là trở ngại.
Cậu phải vật lộn để đọc và hiểu biết.
Năm 2020, cậu từng giành được Dean's Award.
Học bổng J.E. Wallace Sterling Scholastic Award.
Vì thành tích học tập xuất sắc.
Cậu cũng là nghệ sĩ vĩ cầm.
Cho dàn nhạc châu Âu đầu tiên dành cho người da màu và dân tộc thiểu số.
Hậu Covid-19 đã đảo lộn và thậm chí phá hỏng tất cả.
Nam sinh trong câu chuyện trên là một trong hàng triệu người.
Không may mắn gặp phải hội chứng COVID-19 kéo dài.
Hầu hết người mắc thường cảm thấy khỏe hơn sau vài ngày.
Và hồi phục hoàn toàn trong 12 tuần.
Song 10 30% bệnh nhân vẫn có những triệu chứng sau đó.
Họ bị kiệt sức và xuất hiện các tình.
Trạng suy nhược khác, chẳng hạn viêm và mức oxy thấp trong não.
Dẫn đến các vấn đề về nhận thức.
Hậu Covid-19 sẽ gây ra những hệ lụy sức khỏe kéo dài cho chúng ta sau này.
Những sự mệt mỏi mà COVID-19 kéo dài gây ra.
Ảnh hưởng trực tiếp tới chất lượng cuộc sống và hiệu suất công việc hàng ngày.
Vì vậy, mỗi người nên tránh tâm lý kiểu gì rồi cũng mắc covid.